sao cho vừa đảm bảo phòng chống dịch vừa duy trì các hoạt động bình thường trong đời sống xã hội
Toàn sao cho vừa đảm bảo phòng chống dịch, vừa duy trì các hoạt động bình thường trong đời sống xã hội. Thưa quý vị, gần đây rộ lên hiện tượng các nhà thuốc tùy tiện quê toa thuốc Pizza 6.
Hoạt chất Ivermectin 6 mg dùng trong điều trị giun sán cho F0.
Mặc dù thuốc này không được Bộ Y tế phê duyệt trong điều trị COVID-19.
Sau phản ánh của báo chí và truyền thông, Sở Y tế tp hcm đang vào cuộc kiểm tra.
Chấn chỉnh, đồng thời xử phạt các nhà thuốc theo quy định.
Mới đây, ông Đỗ Văn Dũng, trưởng phòng nghiệp vụ dược, Sở Y tế tp Hcm cho biết.
Thuốc Ivermectin dùng điều trị giun sán hoàn toàn không có trong hướng dẫn chẩn đoán điều trị COVID-19 của Bộ Y tế.
Hiện nhiều nước không sử dụng loại thuốc này để điều trị COVID-19.
Bởi các thử nghiệm lâm sàng cho thấy không có hiệu quả với SARS-CoV-2.
Đặc biệt, thuốc có quá nhiều tác dụng phụ, độc tính và nguy hiểm cho người dùng.
Cùng ngày, ông Nguyễn Nguyệt Cầu, trưởng phòng y tế quận 1.
Nơi có nhà thuốc Đức Huy thường kê đơn thuốc Ivermectin 6 mg cho người mắc COVID-19 cho biết.
Đơn vị đã nắm được thông tin vụ việc và đang cùng cơ quan chuyên môn của Sở Y tế tp Hcm xác minh xử lý.
Trước đó, dù không được Bộ Y tế phê duyệt, nhưng thuốc Pizza 6 hoạt chất Ivermectin 6 mg.
Vẫn được một số nhà thuốc, bác sĩ tùy tiện kê cho người bệnh uống với cam kết.
An toàn và hiệu quả hơn thuốc kháng virus Molnupiravir.
Điển hình là toa thuốc của nhà thuốc Đức Huy quận 1 do bác sĩ Lê Đức Huy.
Chủ nhà thuốc xác minh là đang công tác tại một bệnh viện lớn ở thành phố Hồ Chí Minh kê.
Khiến người bệnh sau khi uống bị phản ứng buồn nôn.
Phó giáo sư tiến sĩ dược sĩ Nguyễn Hữu Đức, Trường Đại học Y Dược Tp Hcm cho biết.
Ivermectin là thuốc được sử dụng rất lâu, mục đích điều trị các bệnh nhiễm trùng.
Do một số loài giun ký sinh như giun kim, giun tóc, giun đũa, chấy rận hoặc các bệnh về da như bệnh trứng cá đỏ.
Tuy nhiên, Ivermectin không nằm trong danh mục thuốc hỗ trợ điều trị COVID-19.
Được Bộ Y tế Việt Nam cấp phép, cho nên nếu dùng điều trị COVID-19 là bất hợp pháp.
Theo ông, trên thực tế có một số nước dùng Ivermectin trong việc điều trị COVID-19.
Nhưng cho đến nay, cơ quan quản lý thực phẩm và dược phẩm Hoa Kỳ và nhiều nước.
Phê duyệt, bởi Ivermectin không được chứng minh là an toàn hoặc hiệu quả.
Cho những chỉ định điều trị virus SARS-CoV-2.
Đặc biệt nếu dùng Ivermectin 6 mg một ngày với mức 4 viên như đơn thuốc ghi là liều cao.
Ông Đức khuyến cáo, nếu dùng điều trị giun ký sinh trùng mỗi ngày chỉ dùng một viên 6 mg.
Cao nhất là hai viên 6 mg. Việc dùng Ivermectin quá liều có thể gây buồn nôn, nôn mửa.
Tiêu chảy, hạ huyết áp, dị ứng, ngứa và phát ban, chóng mặt, mất điều hòa.
Các vấn đề về thăng bằng, co giật, hôn mê và thậm chí tử vong.
Liên quan đến vấn đề nêu trên, trước đó Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên ký văn bản nhắc nhở.
Các đơn vị tăng cường các biện pháp quản lý đối với việc mua, bán, sử dụng thuốc điều trị COVID-19 đúng quy định.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, Phó Giám đốc Sở Y tế Nguyễn Hoài Nam cho biết, để tránh việc mua bán thuốc điều trị COVID-19.
Không có nguồn gốc xuất xứ, không đúng quy định về bán thuốc theo đơn.
Đơn vị đã đề nghị phòng y tế các quận huyện, thành phố kiểm tra, giám sát việc tuân thủ quy chế kê đơn.
Và bán thuốc theo đơn tại các nhà thuốc trên địa bàn.
Các cơ sở kinh doanh dược, các nhà thuốc có trách nhiệm hướng dẫn đầy đủ cho người dân về sử dụng thuốc.
Bán thuốc kê đơn phải có đơn thuốc hợp lệ.
Chúng tôi xin chuyển sang các tin tức quốc tế.
Mới đây, một nhóm chuyên gia tại Australia đã lên tiếng cảnh báo về một phương pháp chữa COVID-19.
Có thể gây đột biến kháng thể thuốc.
Loại thuốc sử dụng trong phương pháp này có tên Sotrovimab.
Theo Guardian, nhóm chuyên gia tại Australia phát hiện một đột biến kháng thuốc ở nCoV.
Liên quan đến kháng thể tổng hợp Sotrovimab.
Đây vốn là thuốc chữa COVID-19 tiềm năng được đánh giá rất cao.
Các nhà khoa học lo ngại nếu F điều trị bằng thuốc này không được giám sát kỹ.
Thì có thể gây ra virus đột biến và lây lan trong cộng đồng.
Đây là phát hiện đầu tiên trên thế giới cảnh báo về hệ lụy nguy hiểm của việc không giám sát.
Người mắc COVID-19 sử dụng thuốc Sotrovimab.
Nghiên cứu được công bố trên tạp chí Y học New England ngày 11 tháng 3.
Dựa trên kết quả phân tích của 100 F0 ở phía tây Sydney.
Họ là những bệnh nhân mắc COVID-19 trong đợt bùng phát biến chủng Delta năm 2021 của Australia.
Đây là 100 F0 sử dụng thuốc Sotrovimab.
Tác giả chính của nghiên cứu, tiến sĩ Rebecca Rokas, Viện các bệnh truyền nhiễm Đại học Sydney, Australia.
Cho biết 4 trên 100 bệnh nhân đã phát hiện kháng thể chống lại Sotrovimab.
Sau 6 đến 13 ngày điều trị.
Ngoài ra, toàn bộ trình tự gen virus.
Được phân tích từ các bệnh nhân trước và sau khi điều trị bằng Sotrovimab.
Cũng cho thấy những đột biến ở một số F khiến thuốc không hoạt động hiệu quả.
Tiến sĩ Rokas cho biết rằng chúng ta cần thận trọng với những người đã sản sinh kháng thể kháng thuốc.
Họ phải cách ly lâu hơn cho đến khi cơ thể đào thải hoàn toàn virus.
Ncov vẫn tồn tại trong cơ thể bệnh nhân đến 24 ngày sau khi điều trị bằng Sotrovimab.
Giáo sư Peter Collignon, bác sĩ bệnh truyền nhiễm và chuyên gia về kháng thuốc của Đại học Quốc gia Australia cho biết.
Khả năng lây lan virus kháng thuốc trong cộng đồng là vấn đề đáng báo động.
Điều may mắn là tình trạng đột biến kháng thuốc tương đối hiếm và chưa được ghi nhận ngoài cộng đồng.
Cách duy nhất để chúng ta ngăn chặn đó là giám sát chặt chẽ quá trình sử dụng thuốc này.
Sotrovimab là kháng thể đơn dòng có sẵn ở nhiều quốc gia, dùng để điều trị những bệnh nhân dễ bị tổn thương.
Nguy cơ trở nặng và tử vong cao khi mắc covid mười chín.
Những F được khuyến cáo sử dụng thuốc như người cao tuổi, bị suy giảm miễn dịch hoặc mắc các bệnh mãn tính như tiểu đường.
Đây là một trong hai phương pháp điều trị mới để ngăn ngừa bệnh nặng và tử vong do COVID-19.
Mà Tổ chức Y tế Thế giới WHO phê duyệt sử dụng ngày 14 tháng 1.
Sotrovimab cũng là một trong số ít các kháng thể đơn dòng được thiết kế có thể nhắm vào Omicron.
Theo WHO, lợi ích của Sotrovimab với những người không có nguy cơ nhập viện được coi là không đáng kể.
Đồng thời hiệu quả của thuốc.
Với các biến chủng mới như Omicron vẫn chưa chắc chắn.
Liên quan đến diễn biến dịch bệnh tại Hồng Kông, mới đây, trưởng đặc khu hành chính Hồng Kông Lâm Trịnh Nguyệt Nga cho biết.
Chưa phải là thời điểm dỡ bỏ lệnh cấm hàng không đối với 9 nước, trong đó có Mỹ và Anh.
Đồng thời bà khẳng định Hồng Kông chỉ mở cửa lại sau khi chính quyền kiểm soát được dịch COVID-19.
Tính đến thời điểm hiện tại, số ca COVID-19 tại Hồng Kông đã tăng lên khoảng
Hơn 3.000 trường hợp tử vong vì bệnh.
Đa số xảy ra trong vòng 2 tuần qua.
Theo số liệu mới nhất, giới chức y tế Hồng Kông ghi nhận 31.402 ca mắc mới, 180 người chết vì COVID-19 trong vòng 24 giờ.
Trong bối cảnh này, trưởng đặc khu hành chính Hồng Kông Lâm Trịnh Nguyệt Nga tuyên bố.
Đây chưa phải là lúc dỡ bỏ lệnh cấm.
Rất nhiều người sẽ đổ xô trở lại và sẽ có những người nhiễm bệnh.
Điều đó sẽ gây thêm rất nhiều áp lực cho hệ thống bệnh viện công của chúng ta.
Tuyên bố của bà Lâm Trịnh Nguyệt Nga được đưa ra một ngày sau khi bà thông báo thay đổi cách tiếp cận của chính quyền Hồng Kông.
Nhằm ứng phó với đợt bùng phát dịch mới.
Theo đó, Hồng Kông sẽ dành nhiều nguồn lực y tế hơn cho người cao tuổi trong bối cảnh số ca nhiễm và tử vong.
Do COVID-19 tăng nhanh ở những người già và chủ yếu chưa được tiêm vaccine.
Chính quyền Hồng Kông trước đây đã tập trung nguồn lực vào việc xác định ca mắc, điều trị và cách ly tất cả các trường hợp nhiễm.
Cả những trường hợp không có triệu chứng hoặc chỉ có triệu chứng nhẹ, tăng thêm áp lực cho các bệnh viện.
Và hệ thống chăm sóc sức khỏe của đặc khu hành chính này.
Gần đây, chính quyền Hồng Kông cho biết đang tập trung nỗ lực để triển khai việc xét nghiệm hàng loạt bắt buộc.
Đối với 7,4 triệu cư dân trong tháng 3 này.
Những thông điệp mâu thuẫn từ chính quyền Hồng Kông về việc xét nghiệm bắt buộc trên diện rộng.
Và kế hoạch đóng cửa trên toàn thành phố đã khiến cư dân hoảng loạn mua sắm hàng hóa thiết yếu.
Sự thay đổi trong cách tiếp cận được đưa ra sau khi một quan chức y tế hàng đầu của Trung Quốc nhấn mạnh.
Hồng Kông phải ưu tiên giảm số ca nhiễm bệnh, ca bệnh nặng và tử vong.
Khi Zero Covid không còn hiệu quả, Hồng Kông buộc phải thay đổi chính sách đối phó với COVID-19.
Mặc dù chưa biết những chính sách mới có thể giúp đặc khu này giảm tải số ca nhiễm, ca bệnh nặng và tử vong hay không.
Nhưng đây cũng là một nỗ lực trong kiểm soát COVID-19, không để xảy ra nguy cơ vỡ trận.
Vâng, chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật những tin tức mới nhất tới quý vị.
Trong những bản tin COVID-19 tiếp theo vào các khung giờ 17 h, 18 h 30 và 6 h sáng hôm sau.
Kính chúc quý vị thật nhiều sức khỏe và đặc biệt chú ý tuân thủ quy định 5K.
Và theo dõi thông tin mới nhất từ Bộ Y tế.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.